Tối mùng 7 tháng 4, ông Hoàng Đình Ấn, Chi cục trưởng Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Trị cho biết.
Vừa gửi mẫu nước đến Viện Pasteur Nha Trang để kiểm nghiệm, xác định nguyên nhân khiến 23 học sinh trên địa bàn bị ngộ độc.
Được biết khoảng 9 giờ 10 phút ngày 3 tháng 4, 23 học sinh lớp 4 trường tiểu học và trung học cơ sở huyện Cam Lộ.
Xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn, đau đầu, khó thở.
Các em học sinh được đưa đến trung tâm y tế huyện Cam Lộ để thăm khám.
Sau đó, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Trị cử cán bộ phối hợp cùng đơn vị liên quan lấy mẫu nước gửi đi kiểm nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cam Lộ cho biết, ngay khi nhận được thông tin đã trực tiếp có mặt để chỉ đạo lực lượng chức năng tìm hiểu nguyên nhân.
Đồng thời yêu cầu trung tâm y tế tập trung thăm khám, điều trị cho các em.
Trong 23 học sinh vào trung tâm y tế thăm khám, có 19 em được về nhà vào sáng hôm sau.
Còn 4 em vẫn mệt nên tiếp tục ở lại thêm một ngày để theo dõi. Hiện sức khỏe tất cả các em ổn định, bình thường.
Huyện chỉ đạo các đơn vị động viên gia đình và các em để ổn định tâm lý.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cam Lộ, qua nắm bắt ban đầu, nghi ngờ một em học sinh bỏ đồ chơi dạng slime vào bình nước uống.
Lúc ra chơi giữa giờ, các em khác đã uống nước. Sau đó khoảng 10 phút thì xuất hiện các biểu hiện ngộ độc.
Tuy nhiên, để khẳng định nguyên nhân cuối cùng, cần có kết quả từ Viện Pasteur Nha Trang.
Trước đó, tại Lâm Đồng cũng vừa xảy ra vụ việc 30 học sinh phải nhập viện kiểm tra sức khỏe sau khi ăn kẹo trước cổng trường.
Theo đó, khoảng 14 giờ ngày 4 tháng 4, một số học sinh của trường trung học cơ sở Tân Châu, xã Tân Châu, huyện Di Linh.
Mua kẹo tại một tiệm tạp hóa đối diện trường, đem đến lớp để chia nhau ăn.
Sau khi ăn kẹo, các em có biểu hiện đau đầu, đau bụng, buồn nôn nên được đưa đến trung tâm y tế huyện Di Linh để kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Đến sáng 5 tháng 4, các em học sinh đã được xuất viện theo dõi tại nhà.
Theo Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng, sau khi kiểm tra, bước đầu cơ quan chức năng xác định các em học sinh không bị ngộ độc thực phẩm thông thường.
Nghi vấn các em này có triệu chứng bệnh hysteria ở thể nhẹ, mệt mỏi, hụt hơi, khó thở, đau nhức.
Bệnh thường được thể hiện bằng rối loạn vận động, rối loạn cảm giác, rối loạn giác quan và rối loạn tâm thần.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Di Linh đã lấy mẫu kẹo để kiểm tra và có văn bản báo cáo cơ quan chức năng cấp trên đề nghị xác minh.